Còn tại Hà Nội, trong quá trình điều khiển xe máy đi tìm nhóm đối thủ để giải quyết mâu thuẫn.
Một đối tượng trong nhóm côn đồ nhí đã không làm chủ được tốc độ.
Đâm trúng một phụ nữ đi xe đạp khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đây không phải là lần đầu các nhóm thanh thiếu niên gây dối trật tự công cộng rồi gây tai nạn như thế này.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại quận Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Quân, sinh năm 2005.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Quân là chủ mưu của vụ việc rủ bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Quân đã gây ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người phụ nữ tử vong tại phố Lò Sũ.
Bản thân Quân cũng bị thương nặng.
Cháu đi sang bên Long Biên để tìm cái nhóm kia, nhưng mà bọn cháu lúc đấy không tìm thấy.
Trên cái đoạn đường đi về thì có gặp một cụ già đang dắt xe qua.
Lúc đấy bọn cháu đang đi.
Nhanh thì bóp còi inh ỏi lên nhưng mà cụ không kịp né.
Nên là bọn cháu vượt qua và đã đâm phải cụ.
Trước đó, Quân cùng 7 đối tượng khác mang theo 5 tuyếp sắt hàn dao phóng lợn.
Hẹn gặp nhóm khác đánh nhau tại khu vực chân cầu Trương Dương, quận Long Biên.
Nhưng không gặp được nhóm mâu thuẫn.
Các đối tượng đã di chuyển xe máy trên nhiều tuyến đường ở Hoàn Kiếm và Long Biên để tìm đối thủ.
Giải quyết mâu thuẫn.
Hay đi tranh chấp thì bọn cháu thường đi đông người và đừng đi tụ tập.
Bọn cháu thường có phóng lợn hay là tuyếp tự chế.
Hung khí thì đến nơi có mặt thì đã có sẵn rồi.
Mà đang trên đường về thì chúng cháu nhận được tin là có tai nạn.
Thế là chúng cháu đã quay đầu lại để xem.
Chỉ vì những mâu thuẫn cá nhân mà thời gian qua.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên đã sử dụng hung khí tham gia giao thông trên đường với tốc độ cao.
Gây nguy hiểm cho chính mình và nhiều người xung quanh.
Trước tình hình này, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cũng đã.
Tăng cường các tổ công tác bằng các biện pháp nghiệp vụ ra quân đấu tranh ngăn chặn.
Bên cạnh tổ công tác của tổ dân phố.
Thì công an quận cũng chủ động thành lập các tổ có sự tham gia các đội nghiệp vụ.
Tổ chức tuần tra kiểm soát thì đã tiến hành lập hồ sơ răn đe quyết.
Nhưng cái nhận thức của các cái đối tượng này là nhận thức pháp luật.
Rất là hạn chế và có cái dấu hiệu là coi thường pháp luật.
Dẫn đến có các hành vi mang theo kiếm hẹn hò tụ tập đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự. Thế thì qua cái việc công tác tuần tra kiểm soát.
Thì xác định được phần lớn những đối tượng vi phạm này.
Tôi rất rẻ, có trường hợp.
Chưa đủ 16 tuổi, rất ít đối tượng là trên 16 tuổi.
Thì phần lớn đều gần như là sự thiếu sự quản lý của gia đình.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được vai trò của các đối tượng liên quan.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu để xử lý các đối tượng trước pháp luật.